Sáng sớm nay 16 tháng 12 đã xảy ra một vụ lở đất tại một khu cắm trại ở bang Selangor, Malaysia, khiến ít nhất hai người thiệt mạng, trong đó có một trẻ em và 51 người còn đang mất tích.
Theo Giám đốc Sở Cứu hỏa và Cứu hộ Selangor, trận lở đất xảy ra gần trang trại Father's Organic Farm, khiến đất đá rơi xuống từ độ cao ước tính 30 mét so với khu cắm trại và bao phủ một khu vực rộng khoảng 0,4 hecta.
Lực lượng cứu hỏa đã lập tức đến hiện trường sau khi nhận được cuộc gọi cấp cứu đầu tiên lúc 2 giờ 24 phút sáng. Đến nay, ít nhất 37 người đã được giải cứu. Được biết có khoảng 100 người tại khu cắm trại có khả năng là nạn nhân của vụ lở đất. Nhiệm vụ tìm kiếm và giải cứu các nạn nhân vẫn đang được thực hiện. Yang berlaku berhampiran dengan sebuah tapak.